Thưa quý vị, sáng nay mùng 10 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đưa ra phán quyết đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái trong vụ bạo hành khiến bé gái 8 tuổi tử vong hồi cuối năm 2021. Nạn nhân là con ruột của Thái.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm tuyên giữ nguyên mức sơ thẩm 8 năm tù đối với Nguyễn Kim Trung Thái về tội hành hạ người khác, che giấu tội phạm.
Hội đồng xét xử phúc thẩm Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh không chấp nhận kháng cáo của luật sư bảo vệ quyền lợi cho bị hại, đồng thời y án sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái.
Thái bị tuyên mức án 3 năm tù về tội hành hạ người khác, 5 năm tù về tội che giấu tội phạm, tổng hợp hình phạt chung là 8 năm tù.
Đối với kháng cáo của Nguyễn Võ Quỳnh Trang, bị cáo trình bày rút đơn kháng cáo là tự nguyện.
Hội đồng xét xử xét thấy đơn kháng cáo của bị cáo là đúng quy định của pháp luật nên đình chỉ xét xử phúc thẩm.
Tại phiên sơ thẩm, Trang bị tuyên mức án tử hình về tội giết người, 3 năm tù về tội hành hạ người khác, tổng hợp hình phạt chung là tử hình.
Với hành vi giết người, Huỳnh Văn Châu trú tại thành phố Bến Tre đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ vụ án, trưa ngày 5 tháng 5.
Châu đến chơi tại nhà người bạn ở khu phố 3, phường 7, thành phố Bến Tre.
Tại đây do có mâu thuẫn tiền bạc trước đó nên giữa Châu và ông Nguyễn Văn Tám đã xảy ra cự cãi.
Trong lúc xô xát, Châu đã dùng kéo đâm nhiều nhát vào người của ông Tám khiến nạn nhân tử vong trước khi đến bệnh viện.
Cho vay lãi nặng với lãi suất từ 300% đến hơn 1.000% một năm.
Bốn đối tượng gồm Đỗ Anh Tuấn, Đào Văn Hiệp, Trần Văn Tú và Nguyễn Tiến Dũng.
Cùng chú tại Hà Nam vừa bị công an huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam.
Cơ quan công an xác định bốn đối tượng này vì có hành vi tổ chức đòi nợ chị Phạm Thị Huế.
Tại một cửa hàng bán đồ gỗ trên địa bàn huyện Trảng Bom.
Qua làm việc thì các đối tượng khai nhận từng cho chị Huế vay nhiều lần với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Lãi suất từ 300% đến hơn 1.000% một năm, tổng số tiền thu lợi bất chính gần 250 triệu đồng.
Ngoài ra các đối tượng trên còn cho anh Trần Quốc Phong chú tại huyện Trảng Bom.
Vay số tiền 100 triệu đồng với lãi suất gần 640% một năm.
Hai đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp dây chống sét ở các trạm phát sóng của các nhà mạng.
Trên địa bàn huyện Tân Châu, Dương Minh Châu và thành phố Tây Ninh làm thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Vừa bị công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra.
Tại cơ quan điều tra hai đối tượng Đào Ngọc Long và Nguyễn Văn Tiến.
Cùng chú tại Hà Nội khai nhận thấy nhiều trụ anten ở các trạm phát sóng của các nhà mạng.
Không có người trông giữ, lợi dụng đêm tối vắng người.
Long và Tiến đã cắt trộm dây cáp chống xét có lõi đồng mang đi bán.
Thu lợi số tiền từ 3 đến 5 triệu đồng một lần.
Với thủ đoạn trên, cả hai đã thực hiện 7 vụ trộm cắp dây cáp chống sét.
Từ các trụ anten của các nhà mạng điện thoại.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Quảng.
Ninh vừa kiểm tra và phát hiện nhiều vụ vận chuyển thuốc lá điện tử.
Tại khu vực trước cửa biêu điện Vườn Đào thuộc phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xe ô tô do Đỗ Văn Nam trú tại thị xã Quảng Yên điều khiển.
Thì phát hiện 24 hộp thuốc lá điện tử mang nhãn hiệu Energy.
Lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan đến số hàng trên.
Cùng ngày, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện 140 hộp thuốc lá điện tử các loại.
Do Đỗ Văn Huyên chú tại thị xã Quảng Yên vận chuyển.
Toàn bộ số hàng cũng đều không có hóa đơn chứng tử.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tổ chức cuộc họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Cuộc họp nhằm thảo luận cho ý kiến về kết quả chỉ đạo xử lý một số vụ án vụ việc.
Thuộc diện Ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo từ sau phiên họp thứ 23 của Ban chỉ đạo đến nay.
Kế hoạch kiểm tra chuyên đề năm 2023 của Ban chỉ đạo, kế hoạch tổ chức hội nghị sơ kết.
Một năm hoạt động của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực cấp tỉnh.
Từ sau phiên họp thứ 23 tháng 1 năm 2023 đến nay, công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tiếp tục được đẩy mạnh, có nhiều chuyển biến mới, tích cực, đồng bộ, hiệu quả hơn.
Cả ở trung ương và địa phương.
Các cơ quan tiến hành tố tụng cả nước đã khởi tố điều tra 1.099 vụ.
Bị can về các tội tham nhũng, chức vụ.
Kinh tế, khởi tố mới 242 vụ án, 864 bị can về tội tham nhũng.
Đối với các vụ án, vụ việc thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Đã khởi tố mới 4 vụ án, 24 bị can, khởi tố thêm 78 bị can trong 11 vụ án.
Kết thúc điều tra 3 vụ án, 88 bị can, ban hành cáo trạng truy tố 8 vụ án.
Bị can, xét xử sơ thẩm 6 vụ án, 51 bị can.
Nhất là đã chủ động phát hiện, quyết liệt đấu tranh, mở rộng điều tra.
Khởi tố mới nhiều bị can.
Trong nhiều vụ án tham nhũng tiêu cực lớn, phức tạp, có tính hệ thống.
Có tổ chức liên quan đến nhiều bộ ngành địa phương.
Cả trong khu vực nhà nước và ngoài nhà nước, gây bức xúc trong nhân dân.
Cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thi hành kỷ luật hơn 100 tổ chức đảng.
Hơn 3.600 đảng viên.
Nhiều địa phương đã khởi tố cả cán bộ là phó chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh. Thái quá lớn đi.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Giám đốc, Phó Giám đốc sở.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp quận, huyện.
Việc ra mắt cuốn sách Kiên quyết, kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Góp phần xây dựng Đảng và nhà nước ta ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Của đồng chí Tổng Bí thư, trưởng ban chỉ đạo.
Ngày 2 tháng 2 năm 2023 được đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân rất hoan nghênh.
Quan tâm, đón nhận và đánh giá cao.
Coi đây là cuốn cẩm nang về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cụ thể là về nhìn lại 5 tháng đầu năm.
Các đồng chí cũng đều thấy là như trong cái báo cáo nêu.
Số lượng công việc rất nhiều, trong đó có nhiều vụ án lớn.
Còn tồn đọng lâu năm mà để lại.
Mà chúng ta đã tiếp tục triển khai thực hiện.
Và xử lý các cái vụ việc đều rất nghiêm.
Nghiêm nhưng mà lại thuyết phục.
Nói là nhân văn, nhân ái là chỗ đó.
Có tình có lý, xem xét cân nhắc rất nhiều mặt.
Chứ không phải là cứ cua cậy càng cá cậy vây đâu.
Hay là chỉ nhìn phiến diện một chiều đâu.
Và đây nó là kinh nghiệm sự phối hợp giữa các cơ quan chức năng với nhau là rất tốt.
Như các đồng chí đã phân tích đấy.
Từ các khâu bắt đầu phát hiện thế nào.
Thanh tra sao, kiểm tra sao, kiểm toán sao?
Nó đưa ra mà làm ấy thì cũng bắt đầu từ đâu?

Phối hợp với nhau, tôi thấy đây là một kinh nghiệm rất hay, rất là tốt.
Về nhiệm vụ thời gian tới.
Thường trực Ban chỉ đạo yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, cơ quan chức năng.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Với tinh thần kiên quyết, kiên trì, không nghỉ, không ngừng.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Phương hướng nhiệm vụ của 6 tháng cuối năm.
Tinh thần là chúng ta phát huy những cái kết quả của 6 tháng đầu năm này.
Làm tích cực hơn nữa, không né tránh, không đùn đẩy.
Đừng đổ tại khách quan.
Anh nào làm cái lĩnh vực nào thì có chức năng nhiệm vụ của mình rồi.
Phải làm cho thật tốt.
Thường trực Ban chỉ đạo cần chỉ đạo ra soát, chấn chỉnh.
Khắc phục ngay những biểu hiện đùn đẩy, né tránh.
Làm việc cầm chừng, sợ sai, không dám làm.
Trong một bộ phận cán bộ, đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp.
Thường trực Ban chỉ đạo tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Tố xét xử các vụ án, xử lý các vụ việc.
Thuộc diện ban chỉ đạo theo dõi, chỉ đạo.
Nhất là các vụ án xảy ra tại công ty Việt Á.
Tập đoàn FLC, Tân Hoàng Minh, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Công ty AIC, Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm tỉnh, thành phố.
Chiều nay, tại hội nghị thông tin báo chí về kết quả cuộc họp.
Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng tiêu cực diễn ra vào sáng nay.
Lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương đã cung cấp thông tin về tiến độ.
Và chủ trương xử lý các vụ án lớn như vụ đăng kiểm Việt Á, FLC, AIC.
Tiến độ xử lý sai phạm trong vụ đăng kiểm là một trong những vấn đề được nhiều cơ quan báo chí quan tâm.
Lãnh đạo Ban Nội chính Trung ương khẳng định.
Trong vụ án này, những sai phạm liên quan trực tiếp tới Cục Đăng kiểm của Bộ Giao thông Vận tải.
Đây là những sai phạm có tổ chức kéo dài nhiều năm liên quan tới nhiều người, nhiều cấp.
Tuy giá trị tiêu cực tính bằng tiền thì không lớn.
Nhưng hậu quả để lại cho xã hội là vô cùng lớn.
Thưa các đồng chí, bây giờ chúng ta bình quân mà tính một năm tai nạn giao thông của đất nước ta.
Là mất từ 8 đến 10 ngàn người.
Trong đó có lỗi của đăng kiểm.
Thưa các đồng chí như thế.
Không quy chụp hết vì đăng kiểm không đến nơi đến chốn để dẫn tới hậu quả đó.
Nhưng rõ ràng có lỗi của đăng kiểm.
Nhưng mà xử lý như thế nào để không ảnh hưởng đến cái việc đăng kiểm cho phương tiện giao thông của tổ chức.
Của người dân và không ảnh hưởng đến hoạt động bình thường trong cái gì?
Lưu thông và phát triển kinh tế xã hội.
Từ cái nhìn nó như thế cho nên thường trực ban chỉ đạo thống nhất một cái chủ trương này gì?
Phân hóa xử lý các đối tượng có liên quan trong các vụ án.
Bảo đảm là gì?
Thưa các đồng chí, người cần xử thì xử.
Còn người không cần thiết phải đến mức xử lý hình sự thì chúng ta vẫn hoãn bằng biện pháp khác.
Và cái thứ ba là gì?
Tạo điều kiện để có kiểm định viên.
Đối với đại án Việt Á, theo Ban Nội chính Trung ương.
Hiện nay về cơ bản, các cơ quan tố tụng đã tiến hành điều tra làm rõ mức độ sai phạm của các đối tượng liên quan.
Tuy nhiên, vụ án này xảy ra từ trung ương với phạm vi ảnh hưởng rất lớn.
Từ đó, Thường trực Ban chỉ đạo thống nhất quyết định cho lùi thời hạn kết thúc điều tra trong quý 2.
Và ban hành cáo trạng để truy tố và xét xử trong quý ba.
Những vụ án trọng điểm khác như FLC, AIC, Ban chỉ đạo yêu cầu các cơ quan tiến hành tố tụng.
Điều tra truy tố xét xử theo thời hạn Bộ luật Hình sự quy định.
Riêng đối với bị án Nguyễn Thị Thanh Nhàn trong vụ AIC.
Các cơ quan chức năng đang tích cực phối hợp với nhau để thực hiện các biện pháp cố gắng truy bắt.
Thưa quý vị, sáng nay tại Labuan Bajo, Indonesia.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 42 với chủ đề.
Hướng đến một ASEAN tầm vóc, tâm điểm của tăng trưởng đã chính thức khai mạc.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Tham dự và có bài phát biểu nêu ba vấn đề cốt lõi quyết định bản sắc, giá trị, sức sống và uy tín của ASEAN.
Khai mạc hội nghị, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đánh giá hội nghị cấp cao ASEAN lần này.
Diễn ra trong bối cảnh kinh tế thế giới chưa phục hồi toàn diện.
Cạnh tranh chiến lược nước lớn gia tăng cùng nhiều biến động phức tạp khó lường.
Do đó, sự đoàn kết và nỗ lực chung của tất cả thành viên gia đình ASEAN.
Là điều kiện tiên quyết để ASEAN phát huy mạnh mẽ.
Vai trò dẫn dắt hòa bình và tăng trưởng khu vực.
Lãnh đạo các nước bày tỏ ủng hộ và nhấn mạnh ý nghĩa chiến lược của chủ đề.
Một ASEAN tầm vóc, tầm điểm của tăng trưởng, thể hiện sức sống và vị thế của ASEAN.
Động lực cho tăng trưởng kinh tế khu vực và toàn cầu.
Hội nghị đã thông qua các thành tố chính của tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau hai nghìn hai mươi năm.
Phác thảo tương lai của cộng đồng trong 20 năm tới.
Lãnh đạo các nước cũng đã thông qua 10 văn kiện định hướng hợp tác ASEAN trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó có tuyên bố chung hướng đến tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau 2025.
Phát triển hệ sinh thái xe điện ở khu vực, sáng kiến một sức khỏe ASEAN.
Thúc đẩy kết nối thanh toán khu vực và tăng cường giao dịch bằng đồng tiền bản tệ.
Lãnh đạo các nước ASEAN cũng ra tuyên bố lên án vụ tấn công vào đoàn cứu trợ nhân đạo.
Gồm nhân viên của Trung tâm Điều phối và Hỗ trợ Thảm họa Khẩn cấp ASEAN.
Và nhóm giám sát hỗ trợ nhân đạo của ASEAN.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính bày tỏ vui mừng.
Khi ASEAN vẫn là điểm sáng kinh tế.
Song cũng nhận định thách thức với ASEAN ngày càng phức tạp cả từ bên trong và bên ngoài.

xong cũng nhận định thách thức với asean ngày càng phức tạp cả từ bên trong và bên ngoài
phát biểu tại hội nghị thủ tướng chính phủ phạm minh chính bày tỏ vui mừng khi asean vẫn là điểm sáng kinh tế
Bứt phá thành tâm điểm của tăng trưởng và thích ứng ngày càng tốt hơn trước những biến động bên ngoài.
Khẳng định tinh thần cốt lõi của ASEAN là lấy người dân làm trung tâm, mục tiêu và động lực của xây dựng cộng đồng.
Thủ tướng nhấn mạnh thu hẹp khoảng cách phát triển, đặc biệt là vùng sâu, vùng xa, các tiểu vùng.
Hợp tác tiểu vùng cần gắn kết với các chương trình hợp tác ASEAN trên tất cả các lĩnh vực.
Mở ra không gian rộng lớn hơn và bảo đảm cuộc sống tốt đẹp hơn cho người dân.
Chiều nay tại tỉnh Hưng Yên, đoàn công tác của chính phủ do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên về tình hình sản xuất kinh doanh, đầu tư công, xây dựng hạ tầng và xuất nhập khẩu.
Tháo gỡ các khó khăn về nhà ở xã hội, thị trường bất động sản, kỷ luật, kỷ cương hành chính và các vấn đề nổi lên trên địa bàn.
Tham gia đoàn công tác có đại diện lãnh đạo một số bộ ngành trung ương.
Năm 2022, tình hình kinh tế xã hội tỉnh Hưng Yên phục hồi và tăng trưởng nhanh, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 12,9.
Tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP bình quân đầu người đạt 101,8 triệu đồng.
Trong những tháng đầu năm 2023, kinh tế tỉnh tiếp tục tăng trưởng khá. Tổng sản phẩm trên địa bàn quý 1 năm 2023 ước tính tăng 8,1.
So với cùng kỳ năm 2022.
Trên nhiều lĩnh vực, tỉnh Hưng Yên đã đạt được những kết quả quan trọng, góp phần nâng cao đời sống của người dân.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh Hưng Yên vẫn còn một số hạn chế khó khăn.
Trong công tác giải ngân vốn đầu tư công hay việc huy động nguồn lực để phát triển kinh tế, công tác quy hoạch.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã tập trung phân tích, làm rõ những hạn chế khó khăn, chỉ ra nguyên nhân của tồn tại hạn chế.
Các thành viên của đoàn công tác chính phủ cũng đã giải đáp, trao đổi một số kiến nghị, đề xuất, tháo gỡ khó khăn vướng mắc của tỉnh Hưng Yên theo thẩm quyền.
Thảo luận các phương hướng giải pháp, nhiệm vụ trong thời gian tới nhằm phát huy tiềm năng lợi thế của địa phương, thúc đẩy phát triển kinh tế.
Thay mặt đoàn công tác của Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm chúc mừng những kết quả quan trọng bước đầu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hưng Yên đã đạt được trong thời gian qua.
Vào những tháng đầu năm hai nghìn.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị tỉnh Hưng Yên tiếp tục cụ thể hóa, tập trung triển khai có hiệu quả các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, chủ động bám sát các mục tiêu đã đề ra.

cải cách các thủ tục hành chính làm sao tạo môi trường thuận lợi đầu tư kinh doanh không vì những lợi ích này khác các thứ
Đối với các kiến nghị đề xuất của tỉnh Hưng Yên, Đại tướng Tô Lâm đề nghị tỉnh Hưng Yên tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các bộ, cơ quan chức năng.
Nghiêm túc, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc cho tỉnh.
Đối với những kiến nghị đề xuất vượt quá thẩm quyền, đoàn công tác của Chính phủ sẽ tổng hợp để báo cáo Chính phủ, Trung ương để phân loại, chỉ đạo giải quyết.
Sáng nay, hội nghị tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 11 của Bộ Chính trị, chương trình hành động số 12 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về công tác phụ nữ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước trong Công an Nhân dân đã được tổ chức tại Hà Nội.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì hội nghị.

Và vì sự tiến bộ của phụ nữ. Thứ trưởng cũng đề nghị thời gian tới cần tiếp tục đẩy mạnh giáo dục chính trị tư tưởng và công tác tuyên truyền các chỉ thị nghị quyết của Đảng về công tác cán bộ nữ.
Nhằm nâng cao nhận thức cho cấp ủy Đảng, lãnh đạo chỉ huy các cấp trong Công an Nhân dân, cán bộ chiến sĩ và hội viên phụ nữ.
Đồng thời tăng cường đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao trình độ năng lực đội ngũ cán bộ nữ, đáp ứng được yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Còn vào chiều qua, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị giao ban Ban chỉ đạo phương án nghiệp vụ.
Về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Nam, gọi tắt là Ban chỉ đạo phương án nghiệp vụ 36.
Cùng dự có lãnh đạo tỉnh Kiên Giang, đại diện các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an, công an các tỉnh trên tuyến Tây Nam và phụ cận tuyến Tây Nam.
Sau hơn một năm triển khai thực hiện phương án nghiệp vụ 3633 về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Tây Nam.
Công an 6 tỉnh trên tuyến và công an thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Cà Mau đã chủ động xây dựng các phương án kế hoạch cụ thể của địa phương mình.
Trong đó đặc biệt chú trọng thực hiện có hiệu quả công tác điều tra cơ bản về lĩnh vực phòng chống tội phạm ma túy.
Qua đó toàn tuyến đã triệt xóa 133 điểm, 27 tụ điểm phức tạp về ma túy.
Triệt xóa 448 cơ sở.
Kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự và dịch vụ nhạy cảm có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội về ma túy.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị công an các đơn vị địa phương phải đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản.
Nắm tuyến, nắm địa bàn, chú trọng công tác phòng chống ma túy theo hướng chuyên sâu, đồng bộ.
Quán xuyến được tình hình địa bàn, đối tượng, chủ động phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trên tuyến.
Tập trung triệt xóa các điểm tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trên tuyến.
Các tụ điểm tập kết ma túy ở khu vực biên giới giáp Việt Nam Campuchia.
Truy bắt các đối tượng truy nã về ma túy đang lẩn trốn tại các địa bàn trên tuyến và ở nước ngoài.
Ghi nhận thành tích xuất sắc của các tập thể cá nhân thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và công an các địa phương.
Trong việc thực hiện phương án nghiệp vụ số 3633, Bộ trưởng Bộ Công an đã quyết định tặng bằng khen cho 5 tập thể, 11 cá nhân.
Sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về thành lập đồn công an cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Sau khi đi vào hoạt động, đồn công an cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng sẽ củng cố vững chắc hơn công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội tại cửa ngõ quan trọng này.
Đồn công an cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng là đơn vị trực thuộc công an quận Hải Châu.
Được thành lập ban đầu gồm 12 cán bộ chiến sĩ, chia thành 3 tổ chuyên môn gồm tổ tổng hợp, tổ cảnh sát phòng chống tội phạm và tổ cảnh sát trật tự.
Sau lễ ra mắt, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng yêu cầu tất cả cán bộ chiến sĩ nhanh chóng triển khai công tác nghiệp vụ cơ bản.
Tích cực phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, lực lượng an ninh sân bay triển khai có hiệu quả kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh an toàn hàng không.
Và đấu tranh phòng chống tội phạm tại cảng, nhất là phương án bảo đảm an ninh an toàn cán bộ lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đoàn khách quốc tế đến địa bàn cảng.
Các phương án khẩn nguy hàng không, phòng chống khủng bố, phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy, buôn lậu, công tác truy nã tội phạm.
Cũng trong sáng nay tại tỉnh Thái Nguyên, Bộ Công an tổ chức lễ khai mạc triển lãm 75 năm Công an Nhân dân làm theo lời Bác tại nhà hát ca mối nhạc dân gian Việt Bắc.
Đây là hoạt động hướng tới chào mừng kỷ niệm 133 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Triển lãm nhằm giới thiệu tôn vinh những thành tựu, chiến công tiêu biểu của lực lượng công an nhân dân qua 75 năm học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và lời kêu gọi thi đua ái quốc của người.
Tri ân những cống hiến và hy sinh anh dũng thầm lặng của các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an trong sự nghiệp cách mạng, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Triển lãm cũng là hoạt động thiết thực, góp phần khẳng định giá trị trường tồn của 6 điều Bác Hồ dạy đối với Công an Nhân dân, cùng những huấn thị và di nguyện của người.
Thể hiện tình cảm, sự biết ơn của các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an đối với Bác kính yêu, cũng như ý chí và quyết tâm của lực lượng công an nhân dân học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Ban tổ chức đã trưng bày giới thiệu khoảng 500 hình ảnh, 300 tư liệu hiện vật và các phương tiện, thiết bị kỹ thuật chuyên dụng, đồng thời tổ chức chương trình giáo dục về phòng cháy, chữa cháy, sơ cấp cứu nạn nhân và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Triển lãm sẽ diễn ra đến hết ngày 20 tháng 5.